Cùng dự lễ dâng hương có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Minh Hưng.
Nhà 67, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trút hơi thở cuối cùng, hiện vẫn còn lưu giữ nhiều kỳ vật gắn bó với cuộc đời và sự nghiệp của người.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã kính cẩn thắp nén hương thơm, thành kính tưởng nhớ và biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già dân tộc, lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Người đã để lại kho tàng vô giá những bài học quý báu về tư tưởng, đạo đức, phong cách, lối sống cho các thế hệ hôm nay.
Và mai sau học tập noi theo.
Tổng Bí thư mong muốn toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta phải luôn trân trọng biết ơn các vị anh hùng dân tộc, trong đó đặc biệt có Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục đoàn kết một lòng xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, phồn vinh, nhân dân thực sự có cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc, giữ vai trò, vị thế xứng đáng trên trường quốc tế như Bác Hồ đã dạy.
Nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên khu di tích, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng căn dặn.
Anh chị em cố gắng truyền tải được tất cả tư tưởng, tình cảm, trí tuệ, nhân cách của Bác Hồ để khách tham quan đến đây không chỉ chiêm ngưỡng mà còn thể hiện sự biết ơn một cách thật lòng, phải tự sửa, tự soi mình, học tập theo Bác một cách chân thành.
Chất. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn cán bộ nhân viên khu di tích với vinh dự và trách nhiệm hoàn thành nhiệm vụ quan trọng là giới thiệu, truyền tải đầy đủ, sâu sắc, chân thành về cuộc đời, sự nghiệp của Bác Hồ, góp phần quảng bá, giáo dục tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới đông đảo cán bộ và quần chúng nhân dân.